Với nhiệm vụ thúc đẩy quan hệ thương mại giữa hai nước Việt Nam và Nhật Bản, chúng tôi thường xuyên có các chương trình cung cấp thông tin tư vấn cho các doanh nghiệp của Nhật Bản khi đến với thị trường Việt Nam và chúng tôi cũng có thể tư vấn cho các doanh nghiệp của Việt Nam khi đến với thị trường Nhật Bản.
Hiện nay, chúng tôi đang thực hiện các chương trình cụ thể nhằm xúc tiến đầu tư giữa hai nước và hỗ trợ doanh nghiệp hai bên triển khai các chương trình trong lĩnh vực nông nghiệp tại Việt Nam.
Trong chiến lược công nghiệp hóa của Việt Nam, trong khuôn khổ hợp tác Việt Nam Nhật Bản hướng tới năm 2020, tầm nhìn 2030, chúng tôi sẽ cùng với Việt Nam tập trung vào các ngành nghề, trong đó có ngành nông nghiệp.
Ngoài ra, đối với các doanh nghiệp của Nhật Bản, chúng tôi đã tổ chức các đoàn khảo sát tới thăm và tìm hiểu về môi trường đầu tư tại Việt Nam cũng như các buổi kết nối doanh nghiệp hai nước.
Trong 105 quốc gia vùng lãnh thổ đang đầu tư vào Việt Nam thì Nhật Bản nằm trong cái bốn nước top đầu.
Và có rất nhiều năm là đứng số 1. Số 1. Và có thể nói rằng là cái đầu tư của các cái doanh nghiệp Nhật Bản vào Việt Nam rất quan trọng.
Nó mở ra những cái lĩnh vực ngành nghề mà có thể nói rằng là Việt Nam đang rất cần.
Thứ những vấn đề cơ khí chế tạo, rồi cái độ chính xác cao, rồi là những công nghệ lớn của Nhật Bản.
Thị trường Nhật Bản từ trước tới nay vẫn là một thị trường hứa hẹn đối với nhiều doanh nghiệp Việt Nam.
Tổng mức tiêu dùng trong nước của Nhật Bản tăng.
Nhanh, đạt khoảng 55% trong tổng mức tăng trưởng GDP.
Đây là một chỉ số tạo động lực cho các doanh nghiệp Việt Nam xuất khẩu vào thị trường này.
Một điểm đáng chú ý nữa là mức độ lão hóa dân số của Nhật Bản.
Số người dân trên 65 tuổi chiếm khoảng 20.
Mức độ lão hóa này của Nhật Bản đang được coi là cao nhất thế giới hiện nay.
Đã dẫn đến tình trạng thiếu lao động, nhất là lao động trong lĩnh vực nông nghiệp.
Trong khi nhu cầu về thực phẩm vẫn liên tục tăng.
Tính riêng trong năm 2016, Nhật Bản đã tiêu thụ hết 85 tỷ đô la Mỹ cho chi tiêu thực phẩm.
Chính đặc điểm này không chỉ chi phối nhu cầu và thị hiếu của người tiêu dùng Nhật Bản.
Mà còn cho thấy tiềm năng xuất khẩu lao động và các mặt hàng thực phẩm của Việt Nam có thể vào thị trường này.
Hiện nay, các mặt hàng xuất khẩu chủ yếu của Việt Nam sang Nhật là thủy sản.
Dệt may, gỗ và sản phẩm gỗ, nhựa xây dựng, hàng thủ công mỹ nghệ.
Giày dép, hàng công nghiệp chế tạo, khoáng sản.
Nhiều chuyên gia kinh tế cho rằng Nhật Bản sẽ trở thành thị trường xuất khẩu lớn của Việt Nam trong tương lai gần.
Như vậy, thị trường Nhật rộng mở nhưng các doanh nghiệp Việt Nam chưa mở rộng được thị phần xuất khẩu.
Là do các doanh nghiệp chưa nắm bắt được nhu cầu và yêu cầu của người Nhật và thị trường Nhật Bản.
Của Nhật Bản đã giúp chúng ta có tác động rất lớn.
Thế còn tỷ lệ bao nhiêu phần trăm thì chắc là có thể hơi khó tính.
Nhưng mà điều chắc chắn là ODA của Nhật Bản đã giúp chúng ta chuyển dịch cơ cấu rất lớn.
Chúng ta có thể nhìn vào những thành tựu cụ thể của Nhật Bản.
Của những dự án của Nhật Bản, ví dụ như đường năm, ví dụ như cầu đường.
Rồi thì bệnh viện, trường học có rất nhiều nơi đều có thấy là nhờ có sự giúp đỡ của Nhật Bản.
Không những chỉ chuyển dịch cơ cấu kinh tế mà ở góc độ nào đó.
Cả chuyển dịch về cơ cấu xã hội, có thể chuyển dịch cơ cấu trong một số lĩnh vực, một số ngành.
Ví dụ như trong dịch vụ, trong lĩnh vực giáo dục, y tế là những cái đó là có cái thay đổi rất lớn.
Cho nên theo tôi nghĩ là ODA của Nhật Bản chúng ta đánh giá là có tác động rất tích cực.
Đối với sự chuyển dịch cơ cấu kinh tế của Việt Nam.
Vâng, thưa giáo sư, mặc dù Nhật Bản là đối tác thương mại hàng đầu của chúng ta.
Tuy nhiên, thị trường Nhật Bản thì còn rất nhiều tiềm năng.
Vậy thì theo ông, chúng ta cần phải tiếp cận như thế nào để tiếp tục?
Khai thác được cái tiềm năng còn rất là lớn tại Nhật Bản ạ.
Đúng là thị trường Nhật Bản có nhiều tiềm năng.
Đây cũng là một thị trường lớn về nhiều góc độ, về dân số, về quy mô, về sức mua, vân vân.
Thế nhưng vào thị trường này cũng không phải là dễ.
Nó lại có một điểm khác với một số thị trường khác, ví dụ so với lại thị trường Mỹ.
Cho nên là điều ấy đòi hỏi là phía Việt Nam phải có những cái sự chuẩn bị.
Phải có những cái việc tiếp tục hoàn thiện hơn về phía mình thì mới có thể khai thác hết được tiềm năng thị trường này.
Tôi cho rằng sẽ có hai.
Góc độ đứng từ phía nhà nước thì chúng ta phải tiếp tục có thực hiện tốt những cái hiệp định mà hai bên đã ký kết.
Và vừa rồi nhất là chúng ta lại đang chuẩn bị ký tiếp một cái hiệp định đối tác khu vực này nữa.
Có lẽ đó là một cái khía cạnh.
Còn rất nhiều giải pháp từ trước đã thực hiện rồi.
Thì theo tôi nghĩ là chuẩn bị thực hiện, chúng ta sẽ triển khai thực hiện tốt như các hiệp định đã ký và những hiệp định sẽ ký.
Và cái đó là cái nền tảng để cho hai bên quan hệ thương mại tốt hơn.
Điều ấy là cũng bắt buộc chúng ta cũng phải cố.
Gắng lên chứ không phải chỉ yêu cầu mỗi phía Nhật Bản.
Vấn đề thứ hai về phía doanh nghiệp thì các doanh nghiệp là thứ nhất là phải nâng cao cái năng lực cạnh tranh trên thị trường Nhật Bản.
Bởi vì chúng ta biết thị trường Nhật Bản là thị trường rất khó tính.
Chứ không phải như các thị trường khác như tôi đã nói rồi.
Vấn đề thứ hai là các cái doanh nghiệp phải có một cái chiến lược kinh doanh để tiếp cận sâu hơn nữa vào thị trường Nhật Bản.
Chúng ta đã vào nhưng vào được nhiều hơn nữa, sâu hơn nữa.
Đem lại hiệu quả kinh tế hơn nữa thì các doanh nghiệp chúng ta còn phải tiếp tục.
Như vậy là cả nhà nước, cả doanh nghiệp đều phải cố gắng thì chúng ta mới có thể tiếp tục khai thác được những cái tiềm năng to lớn của thị trường Nhật Bản.
một lần nữa xin cảm ơn phó giáo sư nhật lại mời tham gia chương trình của truyền hình nhân dân